Trước tình trạng nhiều năm qua người nuôi cá bè bị thiệt hại nặng nề do cá chết hàng loạt.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ban hành kế hoạch quan trắc.
Cảnh báo môi trường trong nuôi trồng thủy sản trên địa bàn tỉnh năm 2020.
Trong đó những khu vực nuôi cá bè tập trung sẽ được tăng tần suất quan trắc môi trường.
Bốn khu vực sẽ được thực hiện quan trắc chất lượng nước, gồm khu vực nuôi cá bè trên sông La Ngà.
Khu vực nuôi cá bè trên sông Cái, một nhánh của sông Đồng Nai.
Khu vực ngập mặn tại hai huyện Long Thành, Nhơn Trạch và khu vực nuôi thủy sản thâm canh.
Các huyện Vĩnh Cửu, Định Quán, Tân Phú.
Về tần suất quan trắc, khu vực nuôi cá bè trên sông Cái sẽ thực hiện 24 lần một năm.
Khu vực nuôi cá bè ở huyện Định Quán 18 lần một năm.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, tổng diện tích mặt nước nuôi trồng thủy sản trên địa bàn tỉnh hiện là hơn 32.000 ha.
Việc tăng cường quan trắc cảnh báo môi trường sẽ góp phần giúp cơ quan chức năng và người nuôi.
Có các biện pháp phòng ngừa kịp thời khi xuất hiện các hiện tượng bất thường về chất lượng nước trên các sông.